Bộ Giao thông Vận tải phối hợp với Ủy ban Nhân dân thành phố Hải Phòng tổ chức lễ khởi hành phương tiện chạy thí điểm.
Sẽ được Bộ Giao thông Vận tải Trung Quốc tổ chức tại Thâm Quyến vào ngày 19 tháng 9 năm 2018.
Nhằm thúc đẩy hoạt động vận tải đường bộ trên các tuyến vào sâu trong lãnh thổ mỗi quốc gia.
Hoạt động này đóng vai trò quan trọng trong việc thúc đẩy hoạt động vận tải qua lại biên giới.
Đáp ứng nhu cầu vận chuyển hàng hóa và đi lại, tham quan du lịch của người dân.
Cũng như thúc đẩy việc trao đổi hàng hóa, phát triển kinh tế thương mại giữa hai nước.
Sau khi thực hiện lễ thông xe, hai bên đã tiến hành trao đổi giấy phép vận tải.
Và thực hiện cấp giấy phép vận tải cho các doanh nghiệp vận tải của hai nước.